Các trẻ em ở châu Âu rất có thể sẽ không được trực tiếp gặp các ông già Noel, nhưng một công ty giải trí ở London, Vương quốc Anh đã tạo ra một ứng dụng để các buổi gặp mặt ảo có thể diễn ra.
Ministry of Fun, công ty chuyên đào tạo và cung cấp các ông già Noel trong hơn 25 năm qua, đã tạo ra Santa HQ, một ứng dụng được họ miêu tả là cung cấp cho trẻ em trải nghiệm trực tuyến mỗi ngày trong quá trình chuẩn bị đến Giáng sinh và cơ hội được gặp ông già Noel.
Các lĩnh vực năm nay đều có một chút khác biệt, số sự kiện trực tiếp giảm đi đáng kể và thậm chí có những thông tin rằng lễ Giáng sinh sẽ bị hủy bỏ. Cho phép tôi được trấn an các bạn rằng điều đó hoàn toàn không đúng sự thật. Lễ Giáng sinh sẽ luôn tồn tại.
Trong suốt tháng vừa rồi, Lover rất bận rộn đào tạo những ông già Noel làm quen với trải nghiệm số, giúp họ thực hành và quen thuộc với những cuộc gọi video 1-1. That is perfect. That's the camera, Santa Colin. Very good. But actually what we're doing here, we're still creating magic.
các lĩnh vực năm nay đều có một chút khác biệt số sự kiện trực tiếp giảm đi đáng kể và thậm chí có những thông tin rằng lễ giáng sinh sẽ bị hủy bỏ cho phép tôi được chấn an các bạn rằng điều đó hoàn toàn không đúng sự thật
Nhiên và bình thường. Eddie, một người đóng vai ông già Noel, rất háo hức với trải nghiệm mới này.
Đây là lần đầu tiên tôi tiếp xúc với trẻ em như thế này và tôi cảm thấy trải nghiệm này thú vị. Tôi cảm thấy rất tích cực về những điều sắp diễn ra.
Ý tôi là tôi đã nghe thấy một vài lời đồn đoán rằng lễ Giáng sinh sẽ bị hủy bỏ, nhưng tôi dám chắc rằng điều đó không bao giờ là sự thật. Chúng ta vẫn sẽ tiếp tục các hoạt động truyền thống như mọi năm.
Thực ra với những gì chúng tôi đang làm ở đây, chúng tôi vẫn đang tạo ra phép thuật và chúng tôi cho phép trẻ em gặp ông già.
Noel theo cách riêng. Các em sẽ thực sự trò chuyện với ông già Noel lâu hơn ở bất kỳ nơi nào khác.
Và thông qua ứng dụng mà chúng tôi đã tạo, chúng tôi thấy rằng lượng khán giả của chúng tôi thực sự cũng lớn hơn vì chúng tôi có thể nói chuyện với trẻ em trên khắp thế giới. Tôi nghĩ rằng Santa HQ rất có tương lai.
Ứng dụng được hỗ trợ bởi doanh nhân Internet, nhà sáng lập của Bách khoa toàn thư Wikipedia Jimmy Wales, người cho rằng trẻ em luôn cần điều gì đó tươi sáng để trông đợi.
Bạn biết đấy, ý tưởng này đến với tôi vì tình hình dịch hiện nay không cho phép trẻ em đến thăm những ngôi nhà của ông già Noel như mọi năm. Đúng là một năm khó khăn cho tất cả mọi người.
Nhưng chúng ta vẫn cần Giáng sinh, trẻ em cần một điều gì đó vui vẻ để mong đợi. Vì vậy, tôi bắt đầu suy nghĩ và nảy ra ý tưởng hãy làm ông già Noel ảo và tìm kiếm các đối tác trên khắp thế giới.
Và cuối cùng, Ministry of Fun đã tạo ra ứng dụng tuyệt vời này. Và chúng tôi đã có những ông già Noel đăng ký tham gia và danh sách tham gia ngày càng kéo dài với nhiều ông già Noel từ khắp nơi trên thế giới.
Thật vui khi chúng tôi được hưởng ứng đến như vậy.
Với các gia đình muốn đăng ký sử dụng dịch vụ, một gói gồm các hoạt động trong 32 ngày và một cuộc gặp gỡ ảo với ông già Noel có giá là 30 bảng Anh.
Điều mà Santa HQ mang đến cho tất cả chúng ta là cơ hội để tận hưởng Giáng sinh. Và tôi nghĩ rằng năm nay chúng ta cần điều đó hơn bao giờ hết. Giáng sinh an toàn và vui vẻ sẽ đến với mọi người.